Nhận được đơn trình báo của người dân địa phương khi bị lừa tiền qua mạng, sau hơn một tháng điều tra.
Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An đã bắt giữ hai đối tượng là Phan Anh Tuấn và Hồ Văn Đức.
Thường trú tại huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, đang hoạt động tại thành phố Đà Nẵng.
Các nick Facebook mà đối tượng nhắm đến là những người đang đi lao động tại nước ngoài.
Khi chiếm quyền sử dụng Facebook, đối tượng lừa đảo tiến hành nhắn tin cho người thân của các lao động.
Tại Việt Nam và xin tiền với nhiều lý do khác nhau.
Sau khi đồng ý chuyển tiền, người thân của các lao động được cung cấp một tài khoản ngân hàng đứng tên người khác.
Mà đối tượng lừa đảo đã chuẩn bị sẵn để truyền tiền vào. Đối với những bà con mà ví có thân nhân ở nước ngoài và đặc biệt là những người sử dụng Facebook thì nên đặt mật khẩu thật thật chỉ là an toàn, bao gồm chữ số, chữ và số, chữ ký tự đặc biệt. Đấy, không đặt.
Mật khẩu dễ nhớ như ngày tháng năm sinh, số điện thoại hoặc là thông tin liên quan đến cái cá nhân của mình để đối tượng nó có thể đoán ra được, nó đoán được thì nó sẽ hack, nó sẽ xâm nhập vào và sử dụng chính Facebook đó để lừa người nhà mình, người thân mình chuyển tiền. Và thứ hai là không cung cấp tài khoản ngân hàng, đặc biệt là những tài khoản có internet banking cho những người mà qua mạng. Theo tài liệu điều tra, hai đối tượng này đã hoạt động lừa đảo hơn 10 người.
Chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng ở nhiều tỉnh thành khác nhau.
Hiện vụ án đang tiếp tục mở rộng.
Điều tra làm rõ.